Trước những tin đồn trên các mạng xã hội về việc Ngân hàng Nhà nước sắp đổi tiền và xúi giục người dân rút tiền để mua vàng và ngoại tệ.
Ngân hàng Nhà nước đã chính thức lên tiếng khẳng định hoàn toàn không có thông tin này.
Theo đó, việc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam sắp đổi tiền là hoàn toàn không có cơ sở.
Về điều này, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam khẳng định đó là thông tin bịa đặt và có dụng ý xấu.
Ngân hàng Nhà nước cũng khuyến cáo người dân cần cảnh giác và đấu tranh trước những thông tin sai lệch.
Bịa đặt trên để tránh thiệt hại về kinh tế, ảnh hưởng đến đời sống và an ninh tiền tệ quốc gia.
Cơ quan này cũng khẳng định việc thay đổi mệnh giá tiền của một số nhà nước trên thế giới vừa qua.
Không ảnh hưởng và không liên quan đến sự ổn định của đồng tiền Việt Nam.